Để điều tra về hành vi giao cấu với người khác từ đủ 13 đến dưới 16 tuổi.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam vừa thi hành các quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với Huỳnh Đắc Cường, chú tại huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam.
Vào ngày năm tháng 1, lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh đã bắt quả tang Cường đang thuê nhà nghỉ.
Để thực hiện hành vi quan hệ tình dục đồng tính với một em học sinh năm hai nghìn.
Cường khai nhận đã sử dụng một ứng dụng trên mạng dành cho người đồng tính.
Để kết bạn làm quen với em này, sau đó hẹn gặp để thực hiện hành vi.
Vào ngày năm tháng 1, Cường tiếp tục rụ rỗ hẹn em này và một người nam khác đến nhà nghỉ.
Cường đến trước thuê phòng thì bị bắt giữ.